Thưa quý vị và các bạn, kỷ nguyên blockchain và trí tuệ nhân tạo đã, đang và sẽ là một trong những xu thế của thời đại 4.0.
Nơi mà các nhà đầu tư, cộng đồng doanh nghiệp sẽ phải đối mặt với không ít cơ hội và thách thức từ sự thay đổi mạnh mẽ công nghệ.
Vậy xu hướng công nghệ này sẽ quyết định diện mạo của thế giới cũng như là cộng đồng doanh nghiệp của Việt Nam trong năm 2019 như thế nào?
Và trong chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Chỉ cần một thao tác quét chạm bằng chiếc điện thoại có cài ứng dụng thanh toán trực tuyến.
Khách hàng này có thể thanh toán tới chủ doanh nghiệp, không sử dụng tiền mặt, nhanh chóng, tiện lợi và an toàn.
Hiệu quả mà ứng dụng thanh toán này đem lại đã giúp cả người bán và người mua đạt được nhiều lợi ích trong quá trình sử dụng.
Tôi cũng mới trải nghiệm cái dịch vụ này từ đầu tháng 3 có một người bạn.
Thì quán kem Nga này trước đây là một cái địa điểm mà tôi hay đưa bạn bè đến, nhưng mà trước đây thì chủ yếu là sử dụng bằng tiền mặt thôi.
Nhưng mà qua cái dịch vụ này thì là tôi chỉ cần sử dụng chiếc điện thoại của mình và sử dụng cái mã QR code ở đây.
Tôi thấy là nó rất là nhanh chóng, tiện lợi và độ bảo mật rất là cao.
Với chi phí hợp lý, hiệu quả và mức độ tin cậy cao, nhiều doanh nghiệp bán lẻ đã áp dụng hình thức thanh toán trực tuyến không tiền mặt trong hoạt động kinh doanh của mình.
Là một trong những ứng dụng của công nghệ chuỗi khối blockchain, dù mới xuất hiện ở Việt Nam chưa lâu, nhưng mô hình thanh toán trực tuyến này đang thực sự bùng nổ.
Bắt đầu mới ra cái là mình cũng sử dụng đã là ở đây là điểm thanh toán BSIP từ cũng cũng khá khá lâu rồi đấy.
Mà tôi thấy cũng nhiều người.
Đến đây thì là kể cả khách nước ngoài, rồi người Việt Nam mình, những ai dùng cái này đều đến đây thanh toán bằng cái này, tôi thấy cũng tiện.
Thì cái ưu thế của cái này là thanh toán là rất là nhanh, gọn và cũng không mất nhiều chi phí.
Và bọn tôi cũng kiểm soát dễ dàng.
Tôi sẽ khai thác thêm một cái tệp khách hàng mới.
Ngoài những cái khách hàng mà tôi đang có, chúng tôi đang có, đó là khách hàng ngoại quốc.
Sẽ hy vọng.
Trong thời gian tới là.
Doanh thu của chúng tôi sẽ tăng lên.
Theo đại diện doanh nghiệp, những ứng dụng thanh toán trực tuyến đem lại sự tiện lợi rất cao về phương thức thanh toán.
Đồng thời giúp doanh nghiệp quản lý dòng tiền và đảm bảo sự an toàn cho các dữ liệu trước các nguy cơ bị đánh cắp.
Nhất là các dữ liệu nhạy cảm như tài khoản ngân hàng online, tài khoản thẻ thanh toán.
Các cái ứng dụng khác trong công nghệ blockchain đều được mọi người tham gia.
Tìm hiểu, có những cái tìm tòi sâu hơn và ứng dụng vào trong các công tác về quản lý, thanh toán rồi là kinh doanh được rộng rãi.
Là một đơn vị ứng dụng nền tảng công nghệ blockchain để lưu trữ, bảo mật và xây dựng hạ tầng quản lý và giao dịch trực tuyến.
Doanh nghiệp này đã ứng dụng hiệu quả công nghệ blockchain trong việc xây dựng một kênh thanh toán trực tuyến không tiền mặt cho khách hàng.
Song song với đó giúp cho doanh nghiệp quản lý dòng tiền và các sản phẩm hiệu quả mà không phải thông qua các hình thức trung gian.
Tôi đã đưa một cái ứng dụng rất là mới của thế giới về Việt Nam. Thì ứng dụng nghĩa là ứng thanh khoản không tiền mặt.
Nhưng nó là một dạng là không tiền mặt của thế giới chứ không phải ở trong nước.
Các bạn biết là ở ngân hàng hiện nay bảo mật là một trong những ngân hàng được đánh giá của thế giới là bảo mật đơn sơ nhất.
Rất nhiều khe hở, nhất là thẻ Visa chẳng hạn. Bạn chỉ cần quên cái thẻ Visa đó thôi là bạn đã mất tiền.
Người ta nhận được thẻ Visa là người ta mất tiền quẹt bất cứ ở đâu. Hay là khoản sơ đẳng nhất là bằng OTP là cái mã rất đơn giản để hack.
Rất nhiều có thể hack được. Nhưng với công nghệ blockchain đưa vào thì nó bảo mật rất tốt.
Vì nó là công nghệ bảo mật trên không phải nền tảng của server mà đào tạo trên phi tập trung.
Blockchain đang là một mảnh đất màu mỡ của nhiều doanh nghiệp công nghệ.
Để thu hút người dùng, các doanh nghiệp blockchain ở Việt Nam đã sớm bắt tay với rất nhiều doanh nghiệp.
Trong các lĩnh vực từ mua sắm, giải trí, ăn uống, vận tải, bảo hiểm, các công ty tài chính, công nghệ.
Mở rộng hệ sinh thái cho khách hàng. Điển hình như hệ thống ví điện tử BSYS.
Đã liên kết với các chuỗi nhà hàng thực phẩm nước ngoài.
Tiki kết hợp với Momo và Zalopay, Sendo tích hợp với ví Senpay do chính hãng này xây dựng.
Now Delivery, ứng dụng gọi món ăn kết hợp với AirPay.
Thì các bạn đã biết thì hiện nay chính phủ đang kêu gọi là chúng ta thanh toán không tiền mặt.
Năm 2018 vừa rồi rất đáng mừng là Việt Nam nở rộ rất nhiều các công ty đã ra đời là thanh toán điện tử.
App, thông qua app, ví dụ như Viettel, Momo và rất nhiều các công ty công nghệ khác đã ra app.
Và dần dần cái thói quen tư duy dùng tiền mặt của Việt Nam đã dần thay đổi và thanh toán không tiền mặt.
Với các hình thức giao dịch truyền thống như của ngân hàng.
Cổng thanh toán sẽ lưu trữ lại thông tin chi tiết của tất cả giao dịch và cộng trừ tiền đầy đủ cho các bên liên quan.
Thế nhưng hình thức này sẽ trở nên vô cùng tốn kém khi mỗi phút trôi qua lại có hàng triệu giao dịch được thực hiện.
Theo ước tính của các ngân hàng trên thế giới, đã thu tới gần 2.000 tỷ đô la tiền xử lý giao dịch mỗi năm.
Tương đương với 2% GDP toàn cầu.
Chính vì vậy, chính phủ cũng như cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam đang dành sự quan tâm rất lớn cho công nghệ blockchain.
Hiện tại các doanh nghiệp blockchain Việt Nam đã liên kết với các doanh nghiệp trong nhiều lĩnh vực.
Mở rộng hệ sinh thái để thu hút người dùng cũng như tạo hạ tầng phát triển tốt nhất cho cộng đồng.
Không chỉ thay đổi phương thức kinh doanh truyền thống.
Blockchain với những ưu thế về việc lưu trữ thông tin, tính bảo mật cao và vận chuyển dữ liệu nhanh chóng.
Đã được ứng dụng rộng rãi trong nhiều ngành nghề, lĩnh vực.
Từ chính phủ điện tử, chăm sóc sức khỏe cho đến truy xuất nguồn gốc sản phẩm.
Logistics, bảo hiểm, bất động sản, công nghệ blockchain sẽ đem lại ưu thế lớn.
Trong việc kiểm soát được tính minh bạch của thông tin nguồn và tránh bị giả mạo dữ liệu.
Với đặc tính phi tập trung, minh bạch và độ bảo mật cao.
Blockchain được đánh giá là công nghệ mang tính cách mạng.
Dẫn đến sự thay đổi trong tương lai.
Ứng dụng được trong nhiều ngành, lĩnh vực như tài chính ngân hàng, bán lẻ, vận chuyển hàng hóa, viễn thông, chính phủ điện tử.
Hiện tại ở bên mình nó có cái dự án là của T-Food đó, là đang có mặt ở những cái siêu thị như Co.opmart.
Rồi những cái siêu thị lớn của Việt Nam mình.
Thì nó có thể tracking được những cái nguồn gốc sản phẩm từ khởi nguồn cho tới lúc mà đến cái chỗ siêu thị.
Để người ta có thể kiểm tra cái sự minh bạch của cái dòng sản phẩm từ khi bắt nguồn cho đến lúc tiêu thụ.
Để cho tránh cái hiện tượng mà thực phẩm bẩn hiện nay.
Nhờ ứng dụng công nghệ blockchain trong truy xuất nguồn gốc hàng hóa.
Người tiêu dùng được cung cấp các thông tin cần thiết trong suốt quá trình từ sản xuất tới tiêu dùng.
Góp phần tăng cường niềm tin của người tiêu dùng đối với chất lượng và độ an toàn của sản phẩm nông sản.
Ứng dụng truy xuất cũng giúp hỗ trợ nông dân và các tác nhân tham gia trong chuỗi xuất khẩu nông sản của Việt Nam.
Xây dựng và phát triển thương hiệu, hình ảnh.
Đồng thời giúp các cơ quan quản lý nhà nước minh bạch hóa thông tin của các chủ thể trong chuỗi.
Giúp chính phủ có cái nhìn rõ ràng hơn về các hoạt động của thị trường.
Của blockchain là sẽ giúp cho cái dữ liệu của chúng ta không thể thay đổi được. Chính vì vậy thì cái quá trình truy xuất nguồn gốc hiện nay là nó hướng đến cái việc là áp dụng một quy trình tự động, và những cái người tham gia chuỗi cung ứng sẽ không cần phải làm gì nhiều. Họ vẫn làm những công việc của họ, nhưng tất cả cái quá trình đó sẽ được các cái máy móc thiết bị tự động ghi lại. Và như vậy thì nó mới đảm bảo cái quá trình đó nó diễn ra một cách minh bạch, không thể can thiệp mà cũng không gây thêm những cái chi phí tốn kém cho những người tham gia truy xuất nguồn gốc.
Theo ước tính hiện nay, nền kinh tế blockchain trên thế giới đang có trị giá trên 250 tỷ đô la Mỹ và không có dấu hiệu chững lại.
Các chuyên gia cho rằng công nghệ này mở ra một xu hướng ứng dụng tiềm năng cho doanh nghiệp trong nhiều lĩnh vực.
Như tài chính ngân hàng, bán lẻ, vận chuyển hàng hóa, sản xuất và viễn thông.
Hiện blockchain đang được coi là giải pháp tốt nhất thay thế cho các giao dịch truyền thống ngân hàng tập trung.
Với việc dữ liệu trên blockchain không thể hack, thay thế hay sửa đổi cùng việc lưu trữ và truyền tải ngay lập tức.
Nhiều doanh nghiệp lớn như Microsoft và sắp tới là Oracle sẽ sử dụng hợp đồng thông minh như thế này.
Để loại bỏ các quy định và giảm chi phí cho một loạt các giao dịch tài chính và những hợp đồng này sẽ không bị phá vỡ.
Ở Việt Nam, xu hướng áp dụng lớn nhất hiện nay của blockchain mới chỉ ở mảng tài chính, ngân hàng, kiểm toán nội bộ.
Theo thống kê của trang công cụ tìm kiếm Google.
Hiện chỉ có hơn 20 startup blockchain, 10 sàn giao dịch và dưới 10 ICO đang hoạt động tại Việt Nam.
Có thể thấy mặc dù blockchain đang khuấy động nền công nghiệp thế giới.
Nhưng tại Việt Nam, blockchain chỉ được biết và ứng dụng chủ yếu trong lĩnh vực fintech.
Mà ít ai nhận ra rằng nó có khả năng chuyển hóa công nghệ trong nhiều ngành khác nhau. Khó khăn nhiều nhất là cái vấn đề về sự hiểu biết những cái ứng dụng của công nghệ này cho những cái doanh nghiệp và những.
Cái sản phẩm mà có thể mà doanh nghiệp có thể ứng dụng.
Để tạo ra những cái sản phẩm hoặc là nâng cao chất lượng của cái doanh nghiệp đó.
Đa phần là như vậy.
Chứ những doanh nghiệp mà về công nghệ thông tin thì họ sẽ rất là hiểu và rất là biết được những cái tiềm năng tương lai của nó.
Còn những doanh nghiệp truyền thống thì hiện tại do những cái thông tin.
Những cái thông tin và cái đội ngũ mà nhân lực á, nó đang còn thiếu cho nên nó bị hạn chế cái phần đó.
Có thể nói các doanh nghiệp Việt sẽ gặp nhiều khó khăn để ứng dụng phổ biến nền tảng blockchain ở Việt Nam.
Bên cạnh tính phức tạp khiến người dùng chưa chú trọng đến những lợi ích mà công nghệ này đem lại.
Những khó khăn về chất lượng nguồn nhân lực, công nghệ và khuôn khổ pháp lý cũng là thách thức không nhỏ.
Hiện tại thì doanh nghiệp sẽ khó tiếp cận được cái vấn đề này do cái vấn đề nhân lực.
Còn mà để giải quyết cái bài toán về nhân lực thì bắt buộc là phải và bên ngành giáo dục và nhà nước của mình hỗ trợ phần chính yếu.
Chứ doanh nghiệp thì họ chỉ có thể là đầu tư vốn vào những cái trường hoặc là những cái tổ chức.
Nhóm nghiên cứu nào đó thôi, họ chỉ có thể là phát triển một cái cụm nhỏ.
Một cái mục tiêu nhất định nào đó về một cái dự án.
Ví dụ họ đưa ra một cái bài toán nào đó cho một cái đội nhóm nào đó có thể giải được cái bài toán đó.
Thì họ đầu tư vào cái nhóm đó, nhưng nó chỉ phát triển ở một cái giới hạn, tức là giới hạn nhỏ, giới hạn nội bộ.
Hiện nay ở Việt Nam cái khó khăn cả chính là chưa có một khung pháp lý nào rõ ràng để công nhận một sản phẩm của blockchain.
Là một cách bằng văn bản hoặc văn bản dưới luật.
Ví dụ tôi nói với tiền điện tử thôi, thì hiện nay nhà nước Việt Nam cũng chưa đưa nó về là dạng tiền hay là hàng hóa.
Như vậy là khi mà giới trẻ tiếp cận với công nghệ này và họ mang những sản phẩm công nghệ ở nước ngoài về.
Thì họ rất là lo ngại là liệu có trái pháp luật hay không.
Tại nghị quyết 23 về chiến lược phát triển công nghệ Việt Nam đến năm 2030.
Bộ Tư pháp đã vạch ra định hướng Việt Nam phải đi tắt và đón đầu trong công nghiệp 4.
Phải xác định trọng tâm của công nghệ mới như blockchain, AI.
Trong đó Việt Nam sẽ sớm hoàn thiện khung khổ pháp lý công nghệ blockchain.
Phát huy tối đa tiềm năng công nghệ này cho phát triển kinh tế xã hội.
Nhưng vẫn bảo đảm an ninh quốc phòng đất nước, đồng thời hạn chế tối đa rủi ro có thể xảy ra.
Với tiềm năng lớn của công nghệ này, hiện nay nhiều quốc gia trên thế giới cũng đang nhìn nhận một cách nghiêm túc.
Nghiên cứu ban hành các chủ trương, xây dựng các chính sách phù hợp cho sự phát triển đầy tiềm năng của công nghệ blockchain.
Ví dụ như chính phủ Thụy Điển, Honduras đã sử dụng công nghệ này để xử lý quyền sử dụng đất.
Estonia sử dụng trong quản lý cơ sở dữ liệu của chính phủ.
Quốc đảo Isle of Man cũng thử nghiệm việc sử dụng blockchain trong việc đăng ký công ty.
Dubai dự kiến áp dụng công nghệ này để vận hành bộ máy chính phủ vào những năm 2020, vân vân.
Không nằm ngoài xu thế chung của thế giới, Việt Nam cần thiết phải tiếp tục theo dõi, khuyến khích, phát huy những ưu điểm của công nghệ này.
Đồng thời nghiên cứu đưa ra các chủ trương chính sách pháp luật đều điều chỉnh phù hợp, giảm thiểu các rủi ro tiềm ẩn.
Nó là một cái rất tốt và nó là xu thế không thể cưỡng lại được trong tương lai hiện tại và.
Tương lai. Đấy, thì nếu như đất nước ta mà có một cái chính sách tốt hơn, phải đón nhận tốt hơn thì giới trẻ sẽ là người làm thay đổi đất nước, thay đổi nền kinh tế.
Hiện blockchain đang ở thời kỳ đầu phát triển, giống như Internet cách đây 20 năm.
Blockchain sẽ thay đổi thế giới như Internet từng làm, nhưng nó cần thời gian phát triển và trưởng thành.
Ở Việt Nam, công nghệ blockchain tuy trong giai đoạn khởi phát nhưng lại đang có đà phát triển khá mạnh mẽ.
Là cơ hội tốt cho các doanh nghiệp, cơ quan quản lý nhà nước nhanh chóng đón bắt để.
Ứng dụng triển khai nhằm tạo lợi thế cạnh tranh trong các ngành và lĩnh vực.
Lợi thế lớn là người Việt rất thông minh, cần cù, sáng tạo.
Giới chuyên gia công nghệ trên thế giới nhận định Việt Nam đang đứng trước cơ hội nắm bắt công nghệ blockchain.
Từ đó tạo đà cho nền kinh tế số tăng trưởng vượt bậc.
Thưa quý vị và các bạn, với những tiềm năng sẵn có về hạ tầng và con người.
Việt Nam có thể trở thành trung tâm blockchain mới của khu vực và trên thế giới.
Là điểm đến của các nhà đầu tư công nghệ, đối tác phát triển công nghệ nhanh nhạy, năng động với khu vực tiềm năng này.
Tuy nhiên, để nền tảng blockchain ở Việt Nam có bước tiến nhanh và vững chắc.
Giúp Việt Nam đi tắt đón đầu của cách mạng công nghiệp 4.
Khung khổ pháp lý hoàn thiện để quản lý blockchain và tiền mã hóa là điều hết sức bức thiết.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mỗi tuần một chuyên đề, bàn luận đến một vấn đề của doanh nghiệp.
Hy vọng chương trình sẽ mang đến cho quý vị và các bạn những thông tin thiết thực.
Quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv.vn hoặc trên kênh YouTube của Truyền hình Nhân dân.